Hãng Mercedes cũng cần khoảng 1.400 nhà cung cấp.
Canon cần hàng trăm nhà cung cấp linh kiện.
Chi phí sản xuất linh kiện, bộ phận và các sản phẩm trung gian trong những sản phẩm thuộc các ngành sản xuất máy móc chiếm tới 80% giá thành.
Trong khi chi phí lao động chỉ chiếm từ 5 đến.
Do đó, khả năng nội địa hóa có tính chất quyết định đến hiệu quả hoạt động kinh doanh của công ty.
Điều này lý giải tại sao mức độ nhập siêu của chúng ta những năm qua luôn ở mức cao.
Thậm chí xuất càng nhiều thì nhập siêu càng nhiều.
Vì phần lớn các loại sản phẩm trung gian để chế tạo hàng xuất khẩu phải nhờ vào nhập khẩu.
Với 100% vốn đầu tư Nhật Bản, sau 18 năm hoạt động sản xuất tại Việt Nam.
Canon Việt Nam đã không ngừng phát triển và khẳng định vị thế là một trong những doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI hàng đầu.
Với tốc độ tăng trưởng và quy mô sản xuất ngày càng được gia tăng tại Việt Nam.
Là doanh nghiệp chuyên sản xuất, gia công các loại máy in phun, máy in laser, máy quét ảnh.
Linh kiện, bán thành phẩm máy in, máy quét ảnh.
Sau gần 2 thập kỷ đầu tư và sản xuất tại Việt Nam.
Canon đã nỗ lực và đóng góp gần 2% vào tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Với ba nhà máy tại Việt Nam, trong đó hai nhà máy tại Bắc Ninh, một nhà máy tại Hà Nội.
Canon Việt Nam hiện có hơn 22.000 lao động.
Khi mới bắt đầu đi vào hoạt động tại Việt Nam, Canon chỉ có 7 nhà cung ứng nội địa, một con số khá khiêm tốn.
Chúng tôi là thường tìm những cái nhà cung cấp mà là vốn của nhà nước.
Họ đã sẵn có vốn, sẵn có nhà máy rồi.
Chứ không phải là những doanh nghiệp tư nhân.
Họ khởi điểm start up một cái ngành nghề.
Gần đây thì theo cái sự phát triển của xã hội Việt Nam và cái sự thịnh vượng của xã hội Việt Nam.
Cũng có rất nhiều cái doanh nghiệp tư nhân họ đã có đủ vốn hoặc là họ có thể xoay sở được vốn.
Chúng tôi cũng luôn luôn hỗ trợ các nhà cung cấp tiềm năng.
Khi chúng tôi đi kiểm tra, nếu chúng tôi thấy họ tiềm năng.
Thì chúng tôi sẽ hỗ trợ họ trong một khoảng thời gian một năm hoặc nửa năm.
Để họ có thể đạt được cái tiêu chuẩn mà trở thành nhà cung cấp chúng tôi.
Khi mà trở thành nhà cung cấp chúng tôi.
Chúng tôi cũng tiếp tục hỗ trợ họ rất là nhiều mặt.
Để họ có thể trau dồi cũng như là phát triển cái sức cạnh tranh cũng như là kỹ thuật và con người.
Cũng như rất nhiều doanh nghiệp FDI khác đang đầu tư tại Việt Nam.
Canon đã chủ động xây dựng một số kế hoạch phát triển thị trường.
và mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, để giảm chi phí, thuận tiện trong việc cung ứng sản phẩm ra thị trường.
Canon đã chủ động tìm kiếm các nhà cung ứng nội địa để cung cấp linh kiện cho sản phẩm của mình.
Đến nay, doanh nghiệp này đã thu hút được 20 nhà cung ứng thuần Việt.
Chiếm 6% tổng số nhà cung cấp.
Bên cạnh đó, tỷ lệ nội địa hóa của ba nhà máy của Canon đạt 65%.
với hơn 140 nhà cung cấp nội địa.
Gồm cả các doanh nghiệp FDI từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc.
trên tổng số 340 nhà cung cấp trên toàn cầu.
Để tạo ra sản phẩm hoàn thiện cho một chiếc máy in tùy từng sản phẩm.
phải cần từ 300 đến 400 linh kiện cấu thành.
Vì vậy, Canon sẽ phải cần rất nhiều nhà cung ứng.
đặc biệt là các doanh nghiệp nội địa.
Nhà cung cấp linh kiện điện, điện tử, cơ khí chính xác.
Chúng tôi cung cấp sản phẩm ra trên toàn cầu và khách hàng chính là những người mà chúng tôi phải thỏa mãn họ về tiêu chí, về chất lượng, về chi phí giá thành, về hình thức mẫu mã, rồi về thời hạn giao hàng, về các cái tiêu chuẩn về xanh thân thiện, sản phẩm thân thiện với môi trường.
Cho nên chính vì vậy thì những cái yếu tố về chi phí, chất lượng, giá thành cũng như thời hạn giao hàng là những cái yếu tố rất là quan, và môi trường nữa là những yếu tố rất quan trọng.
Để quyết định và đặc biệt là cái yếu tố phải duy trì được cái chất lượng đồng đều.
Của sản phẩm cho mỗi lô hàng là những cái tiêu chí mà chúng tôi đánh giá cao.
Nhà cung cấp và đặc biệt là cái nhà người ông chủ, người chủ.
Cũng như người quản lý của các doanh nghiệp đó.
Là phải có cái tâm thế luôn luôn đổi mới.
Luôn luôn là cải.
Tiến các cái hoạt động quản lý cũng như sản xuất của mình.
Để nâng cao sức cạnh tranh cùng chúng tôi.
Thì đấy là những cái mà chúng tôi đặt yêu cầu cao nhất cho tất cả các nhà cung cấp.
Làn sóng đầu tư mạnh mẽ của các tập đoàn điện, điện tử quốc tế.
Trong vài năm qua, biến Việt Nam trở thành công xưởng sản xuất linh, phụ kiện.
Mở ra cơ hội cho các doanh nghiệp hỗ trợ ở quy mô vừa và nhỏ của Việt Nam.
Tham gia vào chuỗi sản xuất cung ứng toàn cầu.
Cách đây 14 năm khi mới thành lập.
HTMP chỉ có 25 cán bộ, công nhân viên.
Với những trang thiết bị máy móc cũ kỹ để làm khuôn mẫu.
Và chỉ có khoảng 300 mét vuông nhà xưởng.
Vì vậy, công ty cũng chỉ có được một số khách hàng nhỏ lẻ.
Và sản xuất được vỏn vẹn vài bộ khuôn.
Tuy nhiên, do lãnh đạo công ty đều là những cán bộ lành nghề.
Có kinh nghiệm làm việc cho các doanh nghiệp Nhật Bản.
Nên đã tạo dựng được một số khách hàng.
Sau khi tạo được niềm tin với khách hàng về giá cả, chất lượng và thời gian.
Thì các doanh nghiệp nước ngoài giới thiệu cho nhau.
Thông qua mạng lưới kênh thông tin từ chính khách hàng.
Năm 2010, với kinh nghiệm, sự tích lũy và đơn hàng gia tăng.
Doanh nghiệp đã đầu tư nhà xưởng tại khu công nghiệp Quang Minh.
với số lượng nhân lực 100 người.
Năm 2012, nắm bắt được nhu cầu thị trường.
Doanh nghiệp này tiếp tục đầu tư vào lĩnh vực linh kiện nhựa.
Cung ứng cho các doanh nghiệp FDI như Samsung, Panasonic, Canon.
Đến thời điểm hiện tại, doanh nghiệp này đã không ngừng lớn mạnh.
Từ vài bộ khuôn mẫu, đến nay đã cung ứng cho thị trường khoảng 60 bộ một tháng.
Và linh kiện nhựa từ 5 triệu bộ lên đến 200 triệu linh kiện trong một năm.
Khi xây dựng thêm mảng sản xuất linh kiện nhựa.
Thì quy mô của chúng tôi sản xuất được khoảng 20 bộ khuôn cho một tháng.
Linh kiện nhựa thì được khoảng 5 triệu bộ trong một năm.
Chúng tôi cũng đang có định hướng thêm vào cái mảng ô tô.
Vì các anh cũng thấy rằng là cái mảng ô tô bây giờ thì thị trường Việt Nam cũng rất là tiềm năng. Thì chúng tôi.
Hiện nay thì chúng tôi đã là.
Nhà cung cấp chính thức cho Toyota, Toyota Việt Nam và rất là nhiều nhà sản xuất linh kiện ở trên thế giới.
Năm 2016, doanh thu của HTMP đạt 10 triệu đô la Mỹ, là nhà cung ứng cấp 1 cho Samsung, Canon, Panasonic.
Các sản phẩm khuôn mẫu chính xác, sản phẩm nhựa trong lĩnh vực công nghiệp phụ trợ.
Tuy nhiên, để có thể đáp ứng cho các doanh nghiệp FDI, các doanh nghiệp phải cạnh tranh về giá là rất khốc liệt.
Doanh nghiệp muốn có được đơn hàng trước tiên phải có giá cả cạnh tranh.
tiếp đến là có cam kết về chất lượng và đáp ứng cho các doanh nghiệp
Bảo về các điều khoản giao hàng. Nếu không đảm bảo được các yếu tố này, doanh nghiệp sẽ bị loại.
Họ không đưa ra những cái tiêu chí cụ thể, nhưng họ có những buổi đánh giá về cái cơ sở vật chất của doanh nghiệp.
Thì tất nhiên là chúng tôi phải đầu tư vào nhà xưởng, máy móc, thiết bị.
Làm sao để họ cảm thấy rằng về quy mô, về chất lượng.
Như vậy là đạt được cái tiêu chuẩn của họ.
Ngoài ra về cơ sở vật chất thì về hệ thống, về tiêu chuẩn chất lượng.
Thì bắt buộc họ phải có những cái buổi đánh giá kỹ hơn.
Thì chúng tôi phải vượt qua những buổi đánh giá đó của họ.
Để có thể trở thành nhà cung cấp linh phụ kiện cho các đầu chuỗi như các tập đoàn Canon, Samsung, LG, Panasonic, Toyota.
Các doanh nghiệp FDI đều có những yêu cầu rất khắt khe.
Doanh nghiệp muốn có được đơn hàng trước tiên phải có giá cả cạnh tranh.
Tiếp đến là có cam kết về chất lượng và đảm bảo về các điều khoản giao hàng.
Nếu không đảm bảo được các yếu tố đó thì cho dù là bạn hàng lâu dài với doanh nghiệp FDI cũng vẫn bị loại.
Hơn một năm trở lại đây, theo đánh giá của các chuyên gia, sự kết nối giữa doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp nội địa đã khởi sắc.
Thậm chí, nhiều doanh nghiệp Nhật Bản, Hàn Quốc còn tổ chức các buổi triển lãm ngược để tìm doanh nghiệp nội có khả năng cung cấp hàng phụ trợ cho họ.
Ví dụ, Samsung đã thiết lập một cơ chế nóng với Hiệp hội Điện tử Việt Nam để giới thiệu cho họ những doanh nghiệp tiềm năng.
Sau đó họ sẽ đánh giá, nếu được sẽ có những hỗ trợ cải tiến quy trình kỹ thuật, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm.
Được tham gia vào cái chuỗi cung ứng này, doanh nghiệp Việt lớn mạnh không chỉ về mặt tầm vóc, không chỉ về mặt là có cơ hội về thị trường.
Mà doanh nghiệp Việt còn hoàn thiện hơn về cái quy trình sản xuất, về công nghệ, về kỹ năng của người lao động và nó thậm chí là có.
Tất cả những cái đó nó tích hợp vào, nó hình thành nên một cái môi trường và một cái văn hóa của cái doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ càng ngày càng tiệm cận và càng sát với những cái tiêu chuẩn quốc tế.
Và có rất nhiều doanh nghiệp mà công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam đã có đủ khả năng đứng vững trên đôi chân của mình.
Và xuất khẩu những sản phẩm, những cái phần dịch vụ của họ ra nước ngoài mà không chỉ phụ thuộc vào trong một cái chuỗi của một nhà cung ứng nhất định. Và điều đấy là thực sự là một những cái điểm đã rất đáng mừng của ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam những năm gần đây.
Chỉ tính riêng Samsung, tỷ lệ nội địa hóa ở đây đã tăng đáng kể trong thời gian qua.
Nếu như năm 2014, tỷ lệ nội địa hóa của Samsung Việt Nam là 35% thì ở thời điểm hiện tại đã lên đến 57%.
Nếu năm 2014, Samsung chỉ có 4 doanh nghiệp cung ứng cấp 1, nhưng tính đến hết năm 2019, con số này đã là 42 doanh nghiệp.
và dự kiến sẽ là năm mươi doanh nghiệp cung ứng cấp một
và dự kiến sẽ là năm mươi doanh nghiệp cung ứng cấp một
Cùng với đó, số lượng nhà cung ứng cấp 2 tính đến cuối năm 2019 là 172 doanh nghiệp.
Đó là kết quả của quá trình nhiều năm tìm kiếm, kết nối và tư vấn hỗ trợ các doanh nghiệp tiềm năng của Việt Nam nâng cao năng lực sản xuất của mình.
Sự phát triển của ngành điện tử thời gian qua, một mặt nhờ sự nỗ lực của bản thân doanh nghiệp, thiện chí của các doanh nghiệp FDI và sự hỗ trợ chính sách từ phía nhà nước.
Tới nay, đã có khá nhiều doanh nghiệp nội địa bắt đầu tham gia chuỗi cung cấp sản phẩm cho Samsung, Canon, LG, Panasonic.
Gần đây, trong những lần đến thăm trực tiếp các doanh nghiệp Việt Nam, tôi cũng có dịp tiếp xúc với một số lãnh đạo của các công ty.
Những người có suy nghĩ mang tầm vóc toàn cầu, họ có mục tiêu rõ ràng và quyết tâm xây dựng quy trình sản xuất đáp ứng yêu cầu toàn cầu, bên cạnh việc đề cao giao dịch dựa trên tiêu chí cạnh tranh lành mạnh.
Thiết nghĩ, chính những người lãnh đạo này sẽ trở thành chủ nhân với trọng trách dẫn dắt nền công nghiệp Việt Nam.
Sự thay đổi này của họ cũng chính.
Là tín hiệu tích cực, thể hiện triển vọng phát triển của Việt Nam trong tương lai.
Thống kê của Bộ Công Thương cho thấy, số doanh nghiệp đang hoạt động trong công nghiệp hỗ trợ chiếm gần 4,5% tổng số doanh nghiệp của ngành công nghiệp chế biến, chế tạo, tạo việc làm cho hơn 600.000 lao động.
Tương đương với 8% lao động toàn ngành chế biến, chế tạo, với doanh thu thuần sản xuất, kinh doanh trong năm 2018 ước đạt hơn 900.000 tỷ đồng, đóng góp khoảng 11% tổng doanh thu toàn ngành chế biến, chế tạo.
Một số doanh nghiệp sản xuất linh kiện Việt Nam có năng lực khá tốt tại một số lĩnh vực như sản xuất khuôn mẫu các loại, linh kiện xe đạp, xe máy, linh kiện cơ khí tiêu chuẩn, dây cáp điện, linh kiện nhựa, cao su kỹ thuật, xăm lốp các loại.
Các sản phẩm này đã đáp ứng được nhu cầu trong nước và được xuất khẩu sang nhiều quốc gia trên thế giới.
Năng lực sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ trong nước theo đó được nâng lên, tỷ lệ nội địa hóa của một số ngành công nghiệp tại Việt Nam cũng được cải thiện.
Làm thế nào mà để có thể gia tăng hơn cái tỷ trọng nội địa hóa cũng như là chủ động hơn trong cái sản xuất, trong tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu, thì cái việc mà gia tăng về số lượng và chất lượng của những cái doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ là rất cần thiết.
Thế thì làm thế nào để có được nhiều hơn những doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ đó?
Thì doanh nghiệp Việt ở đây để mà trở.

Hoặc đủ năng lực xuất khẩu thì phải đủ những tiêu chuẩn gì.
Trước hết là doanh nghiệp phải đủ điều kiện về công nghệ và để tham gia vào chuỗi cung ứng.
Thứ hai là về cái kỹ năng quản trị sản xuất.
Và thứ ba là cái nhân tố về con người.
Và thứ tư nữa là công nghệ và vấn đề tài chính.
Thế thì trong bốn yếu tố này thì yếu tố nào cũng quan trọng, nhưng mà yếu tố tiên quyết nhất trước hết phải là con người.
Con người nó sẽ quyết định tất cả. Và.
Đầu tư vào con người thì mới có thể đủ khả năng để đón bắt công nghệ.
Đầu tư vào con người thì mới đủ khả năng để quản trị.
Thực tế hiện nay, phần lớn các sản phẩm của công nghiệp hỗ trợ Việt Nam vẫn do các doanh nghiệp nhà nước sản xuất và cung cấp.
Chất lượng thấp, khả năng cạnh tranh hạn chế nên chủ yếu chỉ tiêu thụ được ở thị trường trong nước.
Các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ có hàm lượng công nghệ cao vẫn chủ yếu do các doanh nghiệp FDI cung cấp.
Do đó, để thúc đẩy ngành công nghiệp hỗ trợ phát triển và chuyển mình.
Cần có sự hỗ trợ từ chính phủ.
Về các cơ chế về ưu đãi tín dụng đầu tư, ưu đãi về thuế, tiền thuê đất.
Đặc biệt là phân bổ nguồn lực để triển khai các chính sách về công nghiệp hỗ trợ chưa được cụ thể hóa.
Việc tiếp cận các nguồn vốn tín dụng của các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ hiện nay còn gặp nhiều khó khăn.
Do đặc thù của sản xuất công nghiệp hỗ trợ cũng như xuất phát điểm thấp của doanh nghiệp Việt Nam.
Cụ thể, doanh nghiệp không có đủ tài sản để thế chấp vay vốn.
Báo cáo tài chính không khả thi do đầu tư ban đầu quá lớn, hồ sơ vay vốn khó thuyết phục cơ quan tín dụng.
Cơ chế cho vay, ưu đãi của Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia cũng còn khá ngặt nghèo.
Quy trình thủ tục phức tạp, đồng thời.
Nghiên cứu ban hành chính sách thúc đẩy một số ngành công nghiệp ưu tiên phát triển như.
Cơ khí, ô tô, dệt may, da dày, điện tử.
Nghiên cứu chiến lược hỗ trợ xuất khẩu đối với các sản phẩm công nghiệp trọng điểm.
Nhằm tạo thị trường cho các ngành công nghiệp hỗ trợ phát triển.
Bao gồm các chính sách về thị trường, phòng vệ thương mại và các chính sách hỗ trợ của nhà nước cho doanh nghiệp.
Đặc biệt trong bối cảnh hàng rào thuế quan dần được gỡ bỏ.
Khi Việt Nam tiến hành hội nhập thông qua các hiệp định thương mại tự do.
Chính phủ cần xây dựng và thực thi hệ thống quy chuẩn, tiêu chuẩn kỹ thuật trong ngành công nghiệp hỗ trợ.
Phù hợp để bảo vệ sản xuất và người tiêu dùng trong nước.

khi việt nam tiến hành hội nhập thông qua các hiệp định thương mại tự do